Trong phòng chống thiên tai, đặc biệt là mưa lũ, rừng phòng hộ luôn có vai trò quan trọng.
Tuy nhiên, điều đáng tiếc là công tác bảo vệ rừng phòng hộ những năm qua lại được thực hiện chưa tốt.
Mới đây nhất là vụ khai thác trái phép rừng phòng hộ với quy mô lớn ở huyện miền núi Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định.
Chiều tối qua, hạt Kiểm lâm huyện Vĩnh Thạnh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm các quy định về khai thác bảo vệ rừng.
Trước đó ngày 23 tháng 7 năm 2018, tổ công tác huyện Vĩnh Thạnh tiến hành kiểm tra rừng tại khoảnh 4 tiểu khu 142 và khoảnh 8 tiểu khu 145 thuộc lâm phận xã Vĩnh Sơn đã phát hiện 15 cây gỗ rổi.
Nhóm 3 bị cưa hạ trái phép. Mở rộng kiểm tra, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện thêm 8 cây gỗ dồi bị cưa hạ trái phép tại khu vực này.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ 134 phách gỗ xẻ với khối lượng khoảng 12 mét khối.
Khoảng 25 mét khối gỗ tròn, đồng thời thu giữ toàn bộ vật dụng lán trại.
Công an huyện và Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Vĩnh Thạnh đã khám nghiệm hiện trường, đồng thời đề nghị cơ quan chuyên môn giám định thiệt hại về rừng.
Chiều 31 tháng 7, ông Đặng Bá Quang, hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm các quy định về khai thác bảo vệ rừng xảy ra tại tiểu khu 142 và tiểu khu 145, xã Vĩnh Sơn, huyện Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định.